Tại Cần Thơ, thành phố trung tâm của đồng bằng sông Cửu Long, không khí chào đón năm mới cũng diễn ra hết sức sôi động và nhộn nhịp.
Hàng nghìn người dân đã đổ ra đường chào đón năm mới 2018 với niềm vui hân hoan trong không khí hết sức tưng bừng rộn rã.
Với ước nguyện năm 2018 thành đạt, gia đình mạnh khỏe, hạnh phúc, công việc làm ăn thuận lợi và đất nước ngày càng phát triển, giàu đẹp hơn.
Từ 18 h ngày 31 tháng 12 năm 2017, hàng nghìn người dân và du khách đã đổ về đường 30 tháng 4, nơi có đường đèn nghệ thuật thành phố Cần Thơ năm 2018 để chào đón năm mới.
Đường đèn nghệ thuật thành phố Cần Thơ với chủ đề Bừng sáng Tây Đô, tỏa sáng lung linh trong đêm.
Người dân thành phố Cần Thơ và du khách thích thú với không khí sôi động, rực rỡ chào đón năm mới 2018 và xuân Mậu Tuất sắp đến.
Cần Thơ thì năm nay thì em thấy nó nhộn nhịp hơn năm trước rất nhiều. Cần Thơ tổ chức nhiều sự kiện để cho con người ta đón năm mới.
Đường phố trang trí đèn đường rất là đẹp ạ. Có nhiều hoa văn sặc sỡ, đèn led rất đẹp.
Trước thời khắc chuyển giao sang năm mới 2018, các tuyến đường hướng về khu vực trung tâm thành phố Cần Thơ kín đặc người và xe.
Không khí chào đón năm mới 2018 tại thành phố.
Được mệnh danh là Tây Đô hết sức nhộn nhịp, hân hoan, rộn rã.
Sang năm mới 2018, người dân Cần Thơ mong muốn mọi việc thành công, gia đình mạnh khỏe, hạnh phúc, công việc làm ăn thuận lợi và đất nước ngày càng phát triển giàu đẹp.
Cùng với đó, tại công viên Lưu Hữu Phước, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Đài Phát thanh và Truyền hình thành phố Cần Thơ.